Kính thưa quý vị, ngày 15 tháng 12, Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận cho biết là đã triệt phá thành công.
Một băng nhóm có hành vi cho vay lãi nặng, đe dọa giết người và xúc phạm quốc kỳ xảy ra tại xã Tân Thành.
Và xã Mương Máng thuộc huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam nhận được tin báo tại nhà một người dân.
thuộc thôn Văn Kê, xã Tân Thành xảy ra vụ việc.
Một nhóm năm đối tượng đến tạc sơn và để một quan tài loại nhỏ vào nhà với mục đích đòi nợ.
Tiếp đó tại xã Mương Máng, huyện Hàm Thuận Nam cũng đã xảy ra một vụ việc tương tự tại nhà và cây xăng Anh Quân.
Xác định hành vi của đối tượng có nhiều dấu hiệu vi phạm pháp luật nên ban giám đốc công an tỉnh Bình Thuận.
Đã chỉ đạo công an huyện Hàm Thuận Nam sớm bắt giữ các đối tượng.
Chỉ sau một thời gian ngắn, công an đã xác định được 5 đối tượng gồm Trần Quốc Phong sinh năm 1994.
Quỳnh Tấn Bảo sinh năm 1998, Châu Phong sinh năm 2002, Nguyễn Ngọc Mẫn sinh năm 1994.
Đều cư trú tại thành phố Phan Thiết, Bình Thuận gây ra các vụ việc trên.
Qua đó xác định đối tượng Tống Đức Hiền, sinh năm 1990, trú khu phố 5, Bình Hưng, Phan Thiết, Bình Thuận.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu đã phân công bàn bạc với năm đối tượng trên để thuê xe ô tô.
Chuẩn bị quan tài, sơn, mắm tôm để đến nhà con nợ thực hiện hành vi phạm tội.
Riêng tại nhà người vay nợ tại thôn Văn Kê, xã Tân Thành, đối tượng Trần Quốc Phong.
Đã lấy một lá cờ tổ quốc có sẵn trong cốp xe, ném lá cờ này ở sân nhà.
Việc thực hiện hành vi này được các đối tượng khai nhận là do những nạn nhân trong vụ việc trên.
Có vay nợ nhưng không trả nên đã đe dọa con nợ cùng người trong gia đình để trả nợ cho Hiền.